Nhân dịp kỷ niệm Ngày Gia đình Việt Nam năm 2018, ngày hôm qua, lần đầu tiên một đám cưới tập thể cho 41 cặp đôi khuyết tật với chủ đề.
Giấc mơ có thật đã được tổ chức tại Hà Nội. Hoạt động này nhằm tạo cơ hội cho những người khuyết tật kém may mắn trong cuộc sống có một ngày kết duyên ý nghĩa và đáng nhớ.
Ngay từ sớm, hàng trăm người cùng 41 cặp đôi khuyết tật với đủ các dạng tật khác nhau đã có mặt tại nơi tổ chức một sự kiện đặc biệt.
Đám cưới tập thể cho các cặp đôi khuyết tật là người Hà Nội và các tỉnh lân cận.
Trong số 41 cặp đôi tham dự sự kiện lần này, có các cặp đôi mà cả hai người đều là người khuyết tật hoặc một trong hai người là người khuyết tật.
Nhiều người trong số họ đã đăng ký kết hôn, chung sống và có con cùng nhau.
Tuy nhiên do hoàn cảnh khó khăn và một số lý do khác, họ chưa có điều kiện và khả năng để có thể tổ chức một đám cưới cho mình như mơ ước.
Tôi là hai vợ chồng lấy nhau thì chưa làm đám cưới.
Thực sự là rất là hạnh phúc.
Tôi cảm thấy trong cái cuộc đời tôi ngày hôm nay là tôi cảm thấy rất là sung sướng.
Mặc dù đã có hai bé rồi nhưng mà để đạt được cái ước mơ này thì tôi vẫn thật sự là hạnh phúc.
Tôi không biết nói gì hơn.
Chương trình ngày hôm nay đối với cộng đồng người khuyết tật thì theo tôi nghĩ là giúp cho những người khuyết tật mở lòng hơn và đón nhận được những tình cảm của tất cả mọi người.

Cặp đôi khuyết tật cũng được hỗ trợ nhiều nội dung như chụp ảnh cưới, tặng album ảnh, tặng quà cưới, trang điểm, tổ chức đám cưới miễn phí.
Chương trình đã mang lại những cảm xúc đặc biệt, những nụ cười và cả những khoảnh khắc yêu thương cho các cặp đôi và những người tham dự.
Với cái chủ đề là giấc mơ có thật thì chúng tôi cũng muốn trao gửi tới người khuyết tật một niềm tin vào cộng đồng.
Và đồng thời thì thông qua chương trình này thì chúng tôi tổ chức vào đúng dịp mà kỷ niệm Ngày Gia đình Việt Nam.
Đây là một cái chương trình mà rất là có ý nghĩa để mà nhắc nhở cho tất cả cộng đồng.
Chúng ta cùng chung sức để vun đắp cho mỗi một gia đình, mỗi tế bào của xã hội và cùng xây dựng một cái cuộc sống tốt đẹp hơn.
Chúng tôi cũng rất là mong muốn sẽ được duy trì thường niên để các cái cặp đôi khuyết tật có cái cơ hội thực hiện cái giấc mơ của mình, biến giấc mơ thành hiện thực.
Tôi đã có cơ hội được làm việc với người khuyết tật và tôi nhìn thấy rất rõ chính phủ cũng như những tổ chức phụ nữ của Việt Nam đang nỗ lực rất nhiều để hỗ trợ cho cộng đồng người khuyết tật Việt Nam.
Sự kiện ngày hôm nay là một ví dụ. Đây là một sự kiện thực sự ý nghĩa và nhân văn, và để tổ chức được một chương trình như thế này không hề dễ dàng.
Điều đó cho thấy Việt Nam nói chung và Hà Nội nói riêng đang nỗ lực hết mình.
Tôi nhớ có một nhà nghiên cứu vĩ đại đã nói, chúng ta không thể làm được những điều to lớn vĩ đại, nhưng chúng ta có thể làm được những điều nhỏ với một trái tim nồng ấm.
Có thể nói giấc mơ có thật là một sự kiện vô cùng ý nghĩa, có sức lan tỏa rộng khắp, thể hiện tình cảm yêu thương của cộng đồng và xã hội dành cho những người khuyết tật, giúp cho giấc mơ hạnh phúc của những người khuyết tật trở thành hiện thực.